Ngay từ những ngày đầu năm mới, đã có nhiều chuyến hàng xuất nhập khẩu đạt kim ngạch tỷ đô.
Dự báo năm 2020, kim ngạch xuất khẩu của cả nước sẽ chạm mốc 300 tỷ đô la Mỹ.
Ngay sau lễ phát lệnh làm hàng đầu xuân Canh Tý 2020 tại cửa khẩu cảng biển lớn nhất nước.
Đã có 55 chuyến tàu cập cảng Tân Cảng Cát Lái với sản lượng 36.379 container.
Hàng hóa của hơn 139 doanh nghiệp xuất nhập khẩu của Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ yếu là các mặt hàng về nông sản và may mặc đến các cảng như Hồng Kông, Đài Loan của Trung Quốc, Nhật Bản.
Theo thông lệ hàng năm, sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, hoạt động sản xuất đi vào quỹ đạo.
Các doanh nghiệp đẩy mạnh xuất khẩu, cán cân thương mại của Việt Nam sẽ trở lại trạng thái xuất siêu.
Chỉ trong 15 ngày đầu tháng đã có 5 nhóm hàng xuất nhập khẩu đạt kim ngạch từ 1 tỷ đô la Mỹ trở lên.
Nhiều container hàng hóa xuất nhập khẩu đầu tiên được thông quan.
Báo hiệu một năm mới với những chỉ tiêu kinh tế của Việt Nam tiếp tục có bước phát triển khả quan trong năm 2020.
Hướng tới đạt được mục tiêu kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa trên 520 tỷ đô la Mỹ.
Xuất khẩu 300 tỷ đô la Mỹ và là năm thứ năm liên tiếp xuất siêu như Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.